Tổng thống Mỹ Barack Obama đã chính thức công bố chính sách con tin mới, theo đó thì sẽ không đe dọa truy tố những gia đình Mỹ muốn trả tiền chuộc người thân bị bắt làm con tin ở nước ngoài. Trong buổi tiếp gia đình các nạn nhân bị bắt cóc giữa lúc chính quyền Mỹ bị chỉ trích là không quan tâm và thờ ơ, ông Obama đã ban hành một chính sách con tin mới.
Theo đó, chính phủ Mỹ vẫn duy trì chính sách không thương lượng với khủng bố hay trả tiền chuộc được áp dụng lâu nay, song các gia đình nạn nhân sẽ không bị truy tố nếu như làm việc này.
Tuyên bố của Nhà Trắng nêu rõ, Bộ Tư pháp Mỹ sẽ không làm các gia đình thêm đau buồn trong những trường hợp này bằng việc tuyên bố rằng họ có thể bị truy tố hình sự.
Trong khi đó, Tổng thống Barack Obama khẳng định Mỹ sẽ nỗ lực hết mình để giải cứu những người Mỹ bị bắt ở nước ngoài và sẽ chia sẻ thêm thông tin tình báo với gia đình của các con tin.
Ông cũng tái khẳng định lập trường rằng việc trả tiền chuộc cho khủng bố sẽ mang đến nguy hiểm cho chính công dân Mỹ, đồng thời tuyên bố bổ nhiệm một đặc phái viên của Tổng thống tập trung vào vấn đề con tin và gia đình họ, cũng như phối hợp với những nước khác.